Thời gian qua, nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống cho người dân vùng tái định cư thủy điện.
Tỉnh Quảng Nam đã nỗ lực triển khai nhiều giải pháp, chủ trương tận dụng diện tích mặt nước của lòng hồ thủy điện.
Để phát triển nuôi trồng thủy sản được chính quyền triển khai và người dân rất quan tâm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Gia đình ông Trần Văn Mạo ở thôn Mộ Long, xã Trà Sơn, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Nuôi cá lồng bè trên lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2 từ năm 2000.
Vụ đầu tiên, ông xuất bán và thu lãi được hơn 30 triệu đồng.
Từ thành công ban đầu và được huyện Bắc Trà My cho vay 100 triệu đồng không lãi suất.
Ông Mạo tiếp tục mở rộng quy mô nuôi cá lồng bè.
Hiện bình quân mỗi tháng, ông bán ra thị trường khoảng 1,5 tấn cá các loại.
Sau khi trừ chi phí, mỗi năm gia đình ông thu được từ 300 đến 400 triệu đồng tiền lãi.
Từ 2018 tôi cũng có ý kiến ở dưới phòng nông nghiệp huyện Bắc Trà My.
Để làm một cái hợp tác xã để thương phẩm của cá sông Tranh, thủy điện Sông Tranh 2.
Để đi mở rộng hết toàn quốc.
Hiện có 16 hộ nuôi cá lồng bè trong hồ thủy điện Sông Tranh 2 với 210 lồng.
Mỗi năm, thu nhập trung bình của một hộ dân từ 30 đến 50 triệu đồng một lồng.
Giải quyết việc làm ổn định cho trên 30 lao động trực tiếp và lao động thời vụ.
Từ giai đoạn nuôi, chăm sóc cá đến vụ thu hoạch.

Thế thì là huyện đã xây dựng một phương án nuôi cá lồng bè.
Huyện cũng có phân công ngành chuyên môn làm việc với các hộ dân này.
Và mong muốn của huyện là xây dựng một hợp tác xã chuyên về vấn đề nuôi cá lồng bè.
Để ổn định đầu ra cũng như hưởng được các cơ chế chính sách của trung ương và của tỉnh.
Không riêng gì huyện Bắc Trà My, việc nuôi cá lồng bè đang được tỉnh Quảng Nam.
Khuyến khích người dân nuôi ở nhiều nơi.
Hiện toàn tỉnh có 23 hộ dân đang thả nuôi cá lồng bè ở các lòng hồ thủy điện.
Với hơn 240 lồng, chủ yếu là cá riêu hồng và cá các loại.
Ước tính mỗi năm, sản lượng thu hoạch khoảng từ 450 đến 550 tấn cá các loại. Tỉnh đã ban hành cái cơ chế về khuyến khích nuôi trồng thủy sản ở nước ngọt, thì trong đó cũng đã có cái cơ chế để hỗ trợ cho địa phương, hỗ trợ cho các cái nhóm hộ để thực hiện cái việc nuôi cá ở trong lồng bè. Thứ hai là tỉnh cũng đã ban hành cái cơ chế khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp nông thôn, trong đó mở rộng thêm đối tượng là hợp tác xã. Tỉnh Quảng Nam phấn đấu đến năm 2030 đạt 2.800 lồng nuôi với sản lượng khai thác mỗi năm đạt 3.600 tấn cá các loại.
Đồng thời, tỉnh đang thu hút và tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp vào đầu tư.
Phát triển du lịch trên lòng hồ thủy điện nhằm tạo việc làm, tăng thu nhập cho người dân.
Tái định cư thủy điện và đồng bào các dân tộc ở miền núi của tỉnh.